Vào ngày 19 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án và bắt quả tang các đối tượng.
Trong đường dây chuyên mua bán ma túy thuốc lắc số lượng lớn trên địa bàn thành phố.
Bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Huy, trú tại quận Thanh Khê và Trần Văn Nghi, trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Từ đầu tháng 4, các trinh sát phát hiện Huy móc nối với Nghi cùng hoạt động mua bán ma túy.
Vào chiều ngày 18 tháng 5 tại ngã tư Lý Thánh Tông Ngô Quyền, một tổ công tác đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bắt quả tang Huy thu giữ 500 viên thuốc lắc, 50 gram kentamin.
Tiếp tục phối hợp với công an quận Ngũ Hành Sơn, công an phường Hòa Quý ập vào một ngôi nhà trên đường Bình Kỳ.
Bắt quả tăng Nghi, thu giữ 300 viên thuốc lắc, 50 gram kentamin.
Và hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố đã tạm giữ hai đối tượng để mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.